Theo báo cáo của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, trong ngày 29 tháng 1, tức mùng 2 Tết,
Toàn quốc đã xảy ra 42 vụ tai nạn giao thông đường bộ, làm chết 25 người, làm 36 người bị thương.
Trong khi đó, giao thông đường sắt và đường thủy không xảy ra vụ tai nạn nào.
Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cho biết trong ngày 29 tháng 1, tức mùng 2 Tết.
Lực lượng cảnh sát đã kiểm tra, xử lý gần 1.400 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Xử phạt hơn 500 triệu đồng, tạm giữ 2 ô tô, 546 xe mô tô, tước 40 giấy phép lái xe các loại.
Như vậy, trong 3 ngày vừa qua, từ ngày 27 đến ngày 29 tháng 1, toàn quốc đã xảy ra gần 110 vụ tai nạn giao thông đường bộ.
Làm chết 64 người, làm bị thương 112 người so với cùng kỳ năm 2016 đã tăng 5 vụ, tăng 14 người bị thương, số người thiệt mạng cũng là 64 người.
Cũng theo báo cáo của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, tại Hà Nội, tình trạng người đi xe máy không đội mũ bảo hiểm.
Quá số người, đánh võng, đi ngược chiều, vượt đèn đỏ diễn ra nhiều.